Về tình hình điều trị, số liệu do Sở Y tế các tỉnh thành phố báo cáo hàng ngày trên hệ thống quản lý ca COVID-19 của Cục Khám chữa bệnh Bộ Y tế.
Bệnh nhân khỏi bệnh được công bố trong ngày là 6.270 ca, số ca được điều trị khỏi là 2.218.939 ca.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 2.649 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ là 1.934 ca, thở oxy dòng cao HFNC 298 ca, thở máy không xâm lấn 106 ca, thở máy xâm lấn 294 ca, điều trị ECMO có 17 ca.
Về số bệnh nhân tử vong, tính từ 17 h 30.
Ngày 11 tháng 2 đến 17 h 30 ngày 12 tháng 2 ghi nhận 78 ca tử vong.
Tại thành phố Hồ Chí Minh có 3 ca, trong đó 2 ca từ các tỉnh thành khác chuyển đến, An Giang 1 ca, Tiền Giang 1 ca.
Tại các tỉnh, thành phố khác: Hà Nội 18 ca, Đồng Nai 7 ca, Bến Tre 5 ca, Bắc Ninh 4 ca, Đà Nẵng 4 ca, Vĩnh Long 4 ca, Cần Thơ 3 ca, Hải Phòng 3 ca, Quảng Nam 3 ca, Tây Ninh 3 ca, Bình Định 2 ca, Đồng Tháp 2 ca, Lâm Đồng 2 ca.
Nam Định 2 ca, Nghệ An 2 ca, Quảng Ngãi 2 ca, Thái Nguyên 2 ca, Bình Dương 1 ca, Bình Thuận 1 ca, Hà Giang 1 ca, Hậu Giang 1 ca, Lạng Sơn 1 ca, Ninh Bình 1 ca và Sóc Trăng 1 ca.
Trung bình số ca tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 86 ca.
Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 38.402 ca, chiếm tỷ lệ 1,5% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 trên 225 quốc gia và.
Vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 129 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49 và xếp thứ ba trong khối các nước ASEAN.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 24 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ châu Á và đứng thứ tư trong khối các nước ASEAN.
Xin được chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác.
Quý vị và các bạn thân mến, dù các trường học đã lường trước được tình huống sẽ phát hiện học sinh hoặc giáo viên mắc Covid-19.
Nhưng nhiều trường học vẫn khá lúng túng khi xuất hiện f.
Gần một tuần qua, các trường học trên cả nước đón học sinh trở lại trường học tập trung sau thời gian dài phải học trực tuyến để phòng dịch COVID-19.
Trường học đang dần được mở cửa trở lại trên khắp cả nước.
Lo lắng hồi hộp trong những ngày đầu tựu trường vì những học sinh lớp 1 hay đầu cấp từ năm ngoái tới giờ mới được đến trường.
Gặp trực tiếp thầy cô và bạn bè.
Và dĩ nhiên, sự mong mỏi nhất lúc này của cả thầy cô, trò và cả các bậc phụ huynh lúc này là dịch bệnh không lây lan trong các lớp học.
Đến mức độ phải dừng học trực tiếp.
Vì ngay trong tuần đầu tiên này, nhiều lớp học đã ghi nhận có học sinh mắc COVID-19.
Có lớp cho các học sinh học trực tuyến trở lại, có lớp cho các em tiếp xúc gần học trực tuyến, còn không tiếp xúc gần thì học trực tiếp.
Nói chung, mỗi trường mỗi lớp ứng biến rất linh hoạt, vì thế nhiều học sinh và cha mẹ các em khá băn khoăn và lo lắng.
Trong công điện của Bộ Giáo dục và Đào tạo gửi các trường, Bộ cũng khẳng định không chủ quan xem nhẹ việc phòng dịch.
Nhưng không thực hiện căng thẳng quá mức cần thiết, ảnh hưởng tới học tập và sinh hoạt của học sinh.
Tuyệt đối không kỳ thị với các trường hợp f.
Trong khi các hoạt động kinh tế, giao tiếp xã hội đã gần như hoàn toàn bình thường.
Nhiều học sinh đã theo bố mẹ đi chơi, đi ăn ngoài hàng quán, thì không có lý do gì để các em phải học trực tuyến nữa.
Lợi ích của việc trẻ được đến trường lớn hơn nhiều so với cho trẻ học trực tuyến ở nhà.
Lúc này nhiều phụ huynh ủng hộ việc đưa con đến trường học trở lại.
Tuy nhiên, vẫn còn đó những băn khoăn sau một tuần đi học.
Số liệu của UNICEF và UNESCO cho thấy khu vực Đông Á Thái Bình Dương có 26 nước.
Thì 65% mở cửa hoàn toàn, 35% còn lại mở cửa một phần, trong đó có Việt Nam.
Qua kinh nghiệm các nước cho thấy, trước khi có vaccine thì việc học trực tuyến là một giải pháp hoàn toàn đúng.
Để giảm lây nhiễm trong cộng đồng.
Tuy nhiên, khi tỷ lệ phủ vaccine của quốc gia đạt yêu cầu.
Việc đưa học sinh quay lại học trực tuyến là tất yếu để đảm bảo chất lượng giáo dục.
Và sức khỏe thể chất, tinh thần của trẻ em.
Trong lúc Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng như Bộ Y tế chưa có hướng dẫn hay các kịch bản.
Để hướng dẫn các trường học thích ứng an toàn với dịch bệnh.
Thì mỗi trường ứng phó linh hoạt với dịch bệnh theo các cách khác nhau là điều dễ hiểu.
Trong 2 năm vừa qua, các quốc gia đã thực hiện các quan điểm và phương pháp chống dịch bệnh khác nhau.
Lộ trình mở cửa trở lại cũng khác nhau và hiệu quả cũng rất khác nhau.
Nhưng thước đo quan trọng nhất về kết quả chống dịch đó là số người mắc covid mười chín và số người tử vong.
Ai cũng biết trẻ em và sức khỏe trẻ em là quan trọng nhất, không gì so sánh được.
Nhưng việc học hành của trẻ cũng quan trọng không kém.
Vì thế, cùng với việc cho học sinh đi học trở lại và tuần tới là các sinh viên cũng trở lại trường.
Thì cần phải có kịch bản với các tình huống có thể xảy ra, không để bị động, lúng túng, bất ngờ.
Và nhất là không để các thầy cô giáo và cha mẹ học sinh phải thấp thỏm lo lắng nhiều hơn nữa.